Ngày 21 tháng 4 tại triển lãm Tôi yêu sushi do Trung tâm Giao lưu Văn hóa Nhật Bản tại Việt Nam tổ chức.
Giáo sư Hibino Terutoshi, chuyên gia về sushi và giám tuyển triển lãm sushi.
Đã có mặt và chia sẻ về món ăn đã làm nên thương hiệu của Nhật Bản với khách tham quan Việt Nam.
Chia sẻ về nguồn gốc của món ăn, giáo sư Hibino Teruyoshi cho biết.
Tuy là món ăn thương hiệu của Nhật Bản nhưng sushi không phải là món ăn bắt nguồn từ quốc gia này.
Theo nghiên cứu, sushi ban đầu có nguồn gốc từ khu vực sông Mekong.
Tương ứng với khu vực Đông Bắc Thái Lan, Lào và tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Thậm chí ngày nay người ta còn có thể tìm thấy các món cá lên men tương tự như sushi ở khu vực này.
Nơi có nền văn hóa lúa nước lâu đời.
Tại triển lãm, không chỉ các món sushi quen thuộc được trưng bày.
Mà các món sushi cổ cũng được trưng bày để giúp cho khách tham quan hiểu rõ hơn về lịch sử và văn hóa của Nhật Bản.
Thưa quý vị, nhằm tôn vinh về thân thế, cuộc đời, sự nghiệp.
Và những đóng góp to lớn trong lịch sử phát triển nghề thêu của danh nhân, ông tổ nghề thêu Lê Công Hành.
Mới đây tại Thư viện Quốc gia Việt Nam, Viện Nhân học Văn hóa cùng Liên hiệp Hợp tác xã Liên minh Quốc gia Việt Nam.
Đã tổ chức lễ ra mắt, trao tặng sách Danh nhân, ông tổ nghề thêu Lê Công Hành.
Cuốn sách được biên soạn bởi các nhà khoa học, nhà nghiên cứu lịch sử, nhà văn nổi tiếng.
Phát biểu tại lễ ra mắt, trao tặng sách Danh nhân, ông tổ nghề thêu Lê Công Hành.
Các nhà khoa học, nhà nghiên cứu lịch sử, nhà văn đã giới thiệu về thân thế, cuộc đời, sự nghiệp.
Và những đóng góp quan trọng của ông tổ nghề thêu Lê Công Hành đối với nghề thêu của đất nước.
Nội dung cuốn sách gồm 5 chương lớn, 41 chương nhỏ.
Danh nhân, ông tổ nghề thêu Lê Công Hành, người làng Quất Động, danh xưng ông tổ nghề thêu Lê Công Hành.
Xuất phát từ câu chuyện đi sứ ở Trung Hoa, được dựng lên nhằm ghi lại sự tích của tổ nghề thêu.
Sau khi đi sứ trở về, ông đã truyền dạy cho người làng Quất Động những kỹ thuật thêu.
Mà ông đã học hỏi được trong chuyến đi sứ.
Cuốn sách Danh nhân, ông tổ nghề thêu Lê Công Hành không chỉ là một tác phẩm văn hóa.
Mà còn là một tài liệu quý giá, góp phần gìn giữ và phát huy giá trị của nghề thêu truyền thống Việt Nam.
Từ đó góp phần tôn vinh và quảng bá di sản văn hóa Việt Nam ra thế giới.
Xây dựng phòng đọc sách, thiết kế các điểm.
Đọc sách ngoài trời hay góc thư viện đang được nhiều trường học vùng cao Hà Giang thực hiện.
Nhằm đưa sách đến gần hơn với học sinh.
Ở những xã vùng sâu vùng xa, đồng bào dân tộc thiểu số còn gặp nhiều khó khăn.
Thì việc tiếp cận thông tin qua sách vẫn là một phương thức đơn giản nhưng hiệu quả.
Ngôi trường này được đầu tư phòng thư viện với hơn 2.000 đầu sách, bảo đảm nhu cầu cho 350 học sinh.
Để làm phong phú thêm các đầu sách, nhà trường thường xuyên huy động giáo viên.
Và học sinh cùng tham gia đóng góp sách.
Với quan điểm, thêm một cuốn sách là thêm một tri thức bổ ích đối với học sinh vùng cao.
Để lan tỏa phong trào đọc sách trong nhà trường.
Thì hàng năm trường Trung học cơ sở Ngọc Linh đều tổ chức ngày hội đọc sách.
Đồng thời thì đầu tư rất là nhiều những cái loại sách mới, những tài liệu tham khảo cho thầy và trò.
Để các em không chỉ tìm tòi kiến thức trong học tập mà còn tìm tòi kiến thức trong đời sống hàng ngày.
Dù còn khó khăn, nhưng các nhà trường đều cố gắng xây dựng những thư viện mini, thư viện xanh.
Nhằm tạo thói quen đọc sách, hình thành tư duy phân tích, tạo nền tảng cho việc tự học.
Đồng thời vận động các tổ chức cá nhân tặng nhiều đầu sách, báo đa dạng, phong phú để học sinh thoải mái lựa chọn.
Vì em là một người rất thích môn lịch sử, với lại ước mơ của em là sau này trở thành một cô giáo.
Nên là em đã tìm được quyển này để giúp mình học giỏi hơn.
Em cảm thấy rất là vui khi được các anh chị tặng sách thêm ạ.
Em hay đọc những quyển sách "Một lần vấp ngã là một lần trưởng thành".
Điểm số không phải là tất cả trong một nụ cười ạ.
Vì bọn em sẽ được tìm hiểu thêm những cuốn sách mới, biết thêm những kiến thức mới.
Để bọn em có thể hiểu biết nhiều hơn, giúp đỡ cho bọn em trong việc học tập ạ.
Với đặc thù là tỉnh biên giới, nhiều trường học nằm ở vùng sâu, vùng xa.
Kinh phí hoạt động thư viện còn hạn chế.
Do vậy, các cấp chính quyền và ngành giáo dục tỉnh Hà Giang.
Cần quan tâm hơn nữa tới cơ sở vật chất, hệ thống thư viện xanh, thân thiện.
Giúp hình thành thói quen đọc sách cho học sinh, góp phần nâng cao chất lượng giáo dục vùng cao.